Ubnd tỉnh Yên Bái, Ban An toàn giao thông tỉnh đã tổ chức lễ ra quân thực hiện nhiệm vụ năm an toàn giao thông 2021, đợt cao điểm đảm bảo an toàn giao thông dịp Tết và lễ hội Xuân Tân Sửu 2021.
Trọng tâm của đợt cao điểm này là bảo đảm an toàn giao thông đường bộ, đường sắt và đường thủy phục vụ việc đi lại, vui chơi lễ hội, vận tải hành khách, hàng hóa của nhân dân trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Tân Sửu và các lễ hội đầu xuân 2021.
Phòng ngừa làm giảm tai nạn giao thông, ngăn chặn kịp thời và xử lý nghiêm các vụ tụ tập gây rối trật tự công cộng, đua xe trái phép.